Phong trào Hồi giáo Hamas tại dải Gaza đã phản đối một số nội dung trong dự thảo đề xuất về một lệnh ngừng bắn nhân đạo và trao đổi con tin với phía Israel.
Theo đó, các đại diện đàm phán của Hamas đã phản đối việc dự thảo không nhắc đến yêu cầu của Hamas chấm dứt chiến tranh.
Không bao gồm cam kết của Israel đưa toàn bộ người dân sơ tán ở phía bắc giải Gaza trở về và chấp nhận trao trả quá ít tù nhân Palestine.
Trước đó, thì các nguồn tin chính thức và truyền thông đều cho biết bản dự thảo ngừng bắn 6 tuần.
Do Mỹ đưa ra và được Qatar, Ai Cập nỗ lực làm trung gian thúc đẩy đã có nhiều dấu hiệu tích cực về tính khả thi.
Trong một diễn biến liên quan, các đại diện của phong trào Hồi giáo Hamas và phong trào giải phóng dân tộc Palestine Fatah.
Sẽ tham gia cuộc gặp giữa các phe phái của Palestine tại Moscow vào ngày hôm nay.
Đại sứ Palestine tại Nga cho rằng cuộc gặp nhằm thảo luận việc thành lập chính phủ Palestine thống nhất và tái thiết dải Gaza.
Tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử chính quyền địa phương.
Trong khi đó, thì kết quả kiểm phiếu sơ bộ cho thấy là các đảng tôn giáo và cực hữu đang giành thêm ghế trong các hội đồng.
Không tính các điểm bỏ phiếu đặc biệt phục vụ quân đội, tỷ lệ cử tri đi bầu trên toàn lãnh thổ Israel đã giảm mạnh so với mức 56% trong cuộc bầu cử năm 2018.
Trong số các thành phố lớn, Jerusalem có tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu thấp nhất, chỉ đạt 31.
Mức thấp này đã được dự báo từ trước do người dân cũng như các đảng phái ảnh hưởng tâm lý từ cuộc.
Xung đột hiện nay giữa phong trào Hồi giáo Hamas với Israel nên không có tâm trạng vận động tranh cử hoặc đi bỏ phiếu.
Tại Jerusalem, nơi tập trung đông cộng đồng Do Thái chính thống, các đảng tôn giáo và cực hữu đang nhận được những kết quả kiểm phiếu tích cực.
Chiếm 2 phần 3 tổng số ghế trong hội đồng thành phố.
Tuy nhiên, tính đến giữa ngày 28 tháng 2, thị trưởng đương nhiệm Moshe Lion, thành viên của đảng Likud do Thủ tướng Benjamin Netanyahu làm lãnh đạo,
Đã nhận được trên 80% phiếu bầu, chắc chắn giữ ghế.
Ở nhiều địa phương khác, số ghế trong hội đồng thành phố cũng tăng lên cho các đảng tôn giáo và giảm xuống đối với các đảng thế tục.
Lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Thượng viện Mỹ, Thượng nghị sĩ Mitch McConnell, đại diện của bang Kentucky.
Tuyên bố sẽ từ chức sau cuộc tổng tuyển cử vào tháng 11 tới.
Động thái này sẽ kết thúc nhiệm kỳ làm nên lịch sử của ông.
Với tư cách là nhà lãnh đạo giữ cương vị lâu nhất của Đảng Cộng hòa tại Thượng viện Mỹ.
Trong bài phát biểu tại Thượng viện vào ngày hôm.
Qua, lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Thượng viện Mỹ Mitch McConnell cho biết.
Ông đã nhiều tuổi và đã đến thời điểm cho thế hệ lãnh đạo tiếp theo.
Ông Mitch McConnell, 82 tuổi, sẽ từ chức lãnh đạo Đảng Cộng hòa tại Thượng viện từ tháng 11.
Nhưng dự định sẽ tiếp tục nhiệm kỳ thượng nghị sĩ của mình cho tới tháng 1 năm 2027.
thượng nghị sĩ mcconnell sinh ngày hai mươi tháng hai năm một nghìn chín trăm bốn mươi hai
từng là lãnh đạo phe thiểu số trong giai đoạn hai nghìn bảy hai nghìn mười năm
Lãnh đạo phe đa số từ năm 2015 đến năm 2021.
Và lãnh đạo phe thiểu số từ năm 2021 đến nay.
Ông là lãnh đạo của Hội nghị Đảng Cộng hòa tại Thượng viện từ năm 2000.
Và là nhà lãnh đạo Đảng Cộng hòa phục vụ lâu nhất tại Thượng viện trong lịch sử của nước Mỹ.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố một sắc lệnh hành pháp.
Nhằm bảo vệ dữ liệu cá nhân của công dân Mỹ trước nguy cơ có thể bị chuyển sang các quốc gia khác.
Đây là động thái mới nhất của Washington trong nỗ lực nhằm ngăn chặn rò rỉ các dữ liệu quan trọng ra nước ngoài.
Các cơ quan quan chức của Mỹ cho biết sắc lệnh này sẽ hạn chế việc các bên môi giới dữ liệu.
Và nhiều bên khác chuyển số lượng lớn những thông tin liên quan tới tài chính, vị trí địa lý, sinh trắc học.
Thông tin y tế tới một số nước được xác định là đối thủ của Mỹ nhằm bảo mật thông tin và an ninh quốc gia.
Đối với các dữ liệu như sinh trắc học hay tài chính, việc áp dụng biện pháp ngăn cấm sẽ được tiến hành.
Nếu dữ liệu đó đạt đến ngưỡng nhất định và đang được chuyển đến các nước nói trên.
Năm ngoái, Mỹ đã đối mặt với nguy cơ rò rỉ cá nhân của hàng trăm nghị sĩ.
Và các nhân viên của Hạ viện Mỹ do một cuộc tấn công mạng.
Nhằm vào cơ quan quản trị y tế phục vụ cơ quan lập pháp của nước này.
Và một trong những chính sách khác mà Mỹ vừa đạt được đó là thỏa thuận ngăn chặn.
Việc chính phủ đóng cửa trong tuần này, với việc Quốc hội đã đồng ý gia hạn.
Một số dự luật tài trợ đến cuối tháng 3 để có thêm thời gian cho các cuộc đàm phán.
Về chi tiêu của các bộ ngành và cơ quan trực thuộc chính phủ.
Thỏa thuận vừa được công bố cho hay là các nhà lãnh đạo Quốc hội Mỹ.
Đã đồng ý gia hạn tài trợ cho 6 dự luật chi tiêu.
Đầy đủ cho các bộ, bao gồm nông nghiệp, tư pháp, thương mại, năng lượng.
Nội vụ, Giao thông vận tải, Nhà ở và Phát triển đô thị đến ngày 8 tháng 3.
Thỏa thuận này cũng sẽ gia hạn cho 6 dự luật tài trợ hàng năm còn lại.
Bao gồm dự luật chi tiêu cho các bộ quốc phòng, lao động, y tế và dịch vụ nhân sinh.
Cũng như các văn phòng khác cho đến ngày 22 tháng 3.
Đây sẽ là biện pháp chi tiêu tạm thời thứ tư được thông qua cho năm tài chính 2024.
Cả hai viện của Quốc hội Mỹ vẫn cần phải bỏ phiếu về đề xuất này.
Và theo dự luật chi tiêu tạm thời hiện tại thì nguồn tài trợ cho 4 trong số 12 dự luật chi tiêu cả năm.
Sẽ hết hạn vào ngày 1 tháng 3 tới, trong khi nguồn tài trợ cho 8 dự luật còn lại sẽ hết hạn vào ngày 8 tháng 3.
Thưa quý vị, là mặt hàng chủ yếu của hầu hết 270 triệu người Indonesia.
Giá gạo đã tăng hơn 16% kể từ năm ngoái.
Nguyên nhân là do hiện tượng thời tiết Enino khiến lượng mưa giảm trên phần lớn khu vực châu Á trong năm 2023.
Và điều này làm giảm sản lượng ngũ cốc, gây ra áp lực lạm.
Phát lương thực cho một số nền kinh tế vốn nhạy cảm với giá, trong đó có Indonesia.
Khu chợ tạm do cơ quan thu mua thực phẩm nhà nước Bulog điều hành ở thành phố Bekasi.
Cách thủ đô Jakarta 25 km về phía đông, đang tập trung nhiều người dân Indonesia để mua gạo.
Giá gạo tại chợ được giới hạn ở mức 10.600 rupiah một kg so với 14.300 rupiah trên thị trường mở.
Bulog giới hạn lượng bán hàng ở mức 10 kg mỗi khách hàng.
Để tránh tình trạng tích trữ. Chính phủ Indonesia thường can thiệp để bán các sản phẩm thực phẩm với giá trợ cấp khi giá tăng.
Chúng tôi đã phải xoay sở với đủ loại hóa đơn học hành, chi tiêu.
Nếu giá gạo cứ tiếp tục tăng cao thế này thì thực sự quá khó khăn cho chúng tôi.
Bulog đã phân phối hơn 300.000 tấn gạo từ kho dự trữ của chính phủ kể từ tháng 1 tới hàng trăm chợ trên khắp đất nước.
Sau khi các báo cáo về tình trạng khan hiếm tại các cửa hàng bán lẻ khác.
Chợ này được mở ra theo nguyện vọng của người dân.
Do giá gạo tăng cao liên tiếp trong những ngày gần đây.
Năm nay, tình trạng thiếu mưa khiến việc gieo trồng bị chậm trễ, kéo theo vụ thu hoạch cao điểm bị trì hoãn một tháng.
Dữ liệu của Bộ Nông nghiệp cho thấy nguồn cung gạo thiếu hụt 1,63 triệu tấn trong tháng 1 và 1,15 triệu tấn trong tháng 2.
Chính phủ Hàn Quốc vừa thông báo tỷ lệ sinh của nước này đã giảm xuống mức thấp kỷ lục vào năm 2023.
Và đây là năm thứ tư liên tiếp tỷ lệ sinh ở Hàn Quốc suy giảm.
Cơ quan thống kê Hàn Quốc công bố số liệu cho thấy tỷ lệ sinh trung bình của một phụ nữ Hàn Quốc giảm từ mức 0,78 năm 2022 xuống mức thấp kỷ lục 0,72 năm 2023.
Con số này thấp hơn nhiều so với tỷ lệ 2,1 con trên mỗi phụ nữ để duy trì dân số ổn định và kém xa tỷ lệ 1,24 vào năm 2015.
Các chuyên gia cho rằng có nhiều nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ sinh thấp, chủ yếu là do chi phí nuôi dạy con cái và giá bất động sản cao.
Cũng như xã hội cạnh tranh khốc liệt.
Thêm vào đó, gánh nặng kép đè lên vai các bà.
Mẹ đang đi làm khi vừa phải chăm sóc con cái và vẫn duy trì sự nghiệp của mình.
Cuộc khủng hoảng nhân khẩu học của Hàn Quốc đã trở thành rủi ro hàng đầu đối với tăng trưởng kinh tế và hệ thống phúc lợi xã hội.
Khi dân số 51 triệu người của nước này có nguy cơ giảm một nửa vào cuối thế kỷ này.
Và có lẽ là không chỉ có Hàn Quốc đối mặt với tình trạng suy giảm tỷ lệ sinh.
Quốc gia láng giềng khu vực Đông Bắc Á là Nhật Bản cũng đang đau đầu tìm biện pháp giải quyết vấn đề này.
Trong nhiều năm qua, Nhật Bản phải đối mặt với tình trạng già hóa dân số, chủ yếu do xu hướng kết hôn muộn hoặc là không kết hôn.
Tuy nhiên, với một loạt sáng kiến chăm sóc trẻ em thì một thành phố tại Nhật Bản đã đảo ngược được xu hướng dân số.
Và trở thành hình mẫu thúc đẩy tỷ lệ sinh tại xứ sở mặt trời mọc.
Và câu chuyện tại thành phố này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay.
Năm 2014, cô Mayumi Matsuoka và gia đình chuyển từ Tokyo đến một thành phố cách đó hơn 30 km.
Quyết định đó đã làm thay đổi cuộc sống của cô khi Mayumi vừa có thể đi làm.
Trong khi các con cô vẫn được trông nom cả ngày tại các cơ sở chăm sóc trẻ em ở Nagareyama.
Không giống các thành phố lớn khác, cung cấp dịch vụ trông giữ trẻ trong ngày là ưu tiên hàng đầu của chính quyền thành phố Nagareyama.
Tôi chưa bao giờ lo lắng về việc cho con đi nhà trẻ.
Tất cả các phụ huynh có con cũng đều gửi tới nhà trẻ như tôi.
Chúng tôi có thời gian đi làm và thường xuyên chia sẻ thông tin với nhau để tạo ra một mạng lưới địa phương vững mạnh.
Khu phố rất thân thiện và có nhiều sự kiện địa phương cũng như không gian cộng đồng để trẻ em và người lớn tuổi tương tác.
2 thập kỷ trước, Nagareyama cũng đối mặt với làn sóng di cư của người trẻ.
Thế nhưng, với một loạt sáng kiến chăm sóc trẻ em, Nagareyama đã trở thành một trong số ít thành phố tại Nhật Bản.
Có tỷ lệ sinh và dân số tăng bất chấp xu hướng già hóa dân số của cả nước.
Người có công lớn nhất trong công cuộc đảo ngược tỷ lệ sinh của thành phố này là thị trưởng.
Một trong những sáng kiến tạo ra môi trường thân thiện với trẻ em tại thành phố Nagareyama là chính sách hỗ trợ bố mẹ đưa con đến trường.
Mỗi buổi sáng, trước các trạm nhà ga, hơn 100 trẻ em sẽ được các xe buýt đón và đưa đến các trường học tương ứng.
Bố mẹ có thể từ đó tiện bắt tàu điện ngầm đi làm.
Tôi đã từng nghe những câu chuyện về các gia đình ở Nagareyama có các con học ở các trường khác nhau gặp khó khăn khi đưa đón.
Tôi nghĩ chính sách này có thể giúp giải quyết vấn đề.
Khác với những khu vực khác chỉ cung cấp dịch vụ đưa đón tới một số trường mẫu giáo, nhà trẻ nhất định.
Thì Nagareyama cung cấp dịch vụ đưa đón tới tất cả các trường mẫu giáo trong thành phố.
Bố mẹ có thể luân phiên nhau đưa trẻ đến điểm đón xe buýt.
Trong trường hợp buổi tối bố mẹ bận việc và đón con muộn, họ có thể thông báo cho hệ thống của chính quyền.
Thông qua ứng dụng, những đứa trẻ sẽ được cung cấp bữa tối miễn phí.
Chúng tôi đã nỗ lực rất nhiều để giúp việc nuôi dạy trẻ em trở nên dễ dàng.
Và tôi nghĩ điều đó được đón nhận nồng nhiệt.
Việc chuyển đến Nagareyama và sống ở đó không chỉ đơn thuần là nuôi dạy con cái.
Đó là về môi trường tổng thể.
Khách hàng chính của chúng tôi là những gia đình thuộc tầng lớp lao động đang có con nhỏ.
Đó là lý do chúng tôi xây nhiều trường mẫu giáo và các điểm đưa đón học sinh.
Tỷ lệ sinh của thành phố đã vượt qua mức tỷ lệ sinh của quốc gia vào năm 2011.
Và tốc độ tăng dân số của thành phố cũng đạt mức cao nhất cả nước trong 6 năm liên tiếp.
Trong 15 năm qua, tỷ lệ sinh tại thành phố này.
Đã tăng 40.
Năm 2022, tỷ lệ sinh của Nagareyama là 1,5 so với mức trung bình toàn quốc là 1,2.
Ngoài chính sách chăm sóc trẻ em, Nagareyama còn sở hữu những yếu tố khác.
Khiến các gia đình chuyển đến đây.
Hai nhà ga trong thành phố Nagareyama Otaka no Mori và Minami Nagareyama.
Được kết nối trực tiếp với quận Akihabara, trung tâm Tokyo.
Trên tuyến đường sắt Tsukuba Express, giúp rút ngắn hành trình.
Từ hơn một tiếng xuống còn 30 phút.
Bên cạnh đó, Nagareyama cũng đang được bổ sung thêm cây xanh.
Trở thành thành phố rừng gần nhất với thủ đô Tokyo.
Trước sự thành công trong việc đảo ngược tỷ lệ sinh.
Nhiều thành phố khác ở Nhật Bản cũng đã học tập Nagareyama.
Áp dụng hệ thống đưa đón.
Trẻ em.